Hiện nay, tình trạng các kho bãi giữ phương tiện cơ giới vi phạm luật giao thông đường bộ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang bị quá tải.
Trong khi đó, sự rườm rà trong thủ tục xử lý và tịch thu phương tiện khiến gây nên sự lãng phí và hơn nữa là tiềm ẩn nguy cơ về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bãi xe tang vật của Công an quận 9, hơn 2.000 phương tiện nằm xác xơ trong kho bãi.
Nhiều chiếc đã hoen rỉ thành sắt vụn, xe cũ chưa kịp xử lý thì mỗi năm tại đây lại bổ sung thêm vài trăm phương tiện.
Tình trạng quá tải bãi xe tăng vật theo đó tồn tại suốt nhiều năm qua.
Thực hiện theo đúng quy định của Nghị định 29 để thành lập làm cái điểm giữ xe vi phạm hành chính cũng như là vi phạm liên quan tai nạn giao thông.
Thì hiện nay thực sự là công an quận 9 cũng chưa có một cái nơi nhất định để tạm giữ các cái phương tiện này.
Theo quy trình xử lý xe vi phạm như thế này, phải mất gần một tháng để ra quyết định tịch thu và từ 6 đến 8 tháng.
Thậm chí là một năm để ra quyết định thanh lý. Quyết định này phải do Bộ trưởng Bộ Công an phê duyệt.
Thời gian này, ngoài kinh phí lưu giữ, đơn vị phải trích ngân sách thực hiện đăng tin, thông báo tìm chủ phương tiện.
Thế nhưng, nếu có thể thanh lý, những chiếc xe cũ kỹ chỉ thu về số tiền vài trăm ngàn đồng.
Cái mức phạt nó quá cái giá trị xe nên người dân khi bị cơ quan xử lý là người ta bỏ xe và không thực hiện quyết định.
Công an quận đang kiến nghị công an thành phố là cũng đề nghị Bộ Công an là ủy quyền lại cái phê duyệt dự án cho giám đốc công an thành phố.
Để cái việc mà thực hiện quá trình tịch thu xe cho nó rút ngắn lại.
Bên cạnh việc cần sớm có quy định theo hướng đơn giản thủ tục, rút gọn việc xử lý xe vi phạm bị thu giữ, tạm giữ.
Cũng cần bổ sung các trường hợp được xử lý tại chỗ và giảm thời hạn tạm giữ xe.
Điều này không chỉ giúp giảm tải cho các bãi tạm giữ xe, hạn chế thất thu ngân sách.
Mà còn tăng cường tính hiệu quả.
Nghiêm minh trong việc xử lý, xử phạt vi phạm an toàn giao thông đường bộ.